Ubnd tỉnh Cà Mau vừa đề xuất với Thủ tướng Chính phủ xem xét thành lập khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao về thủy sản.
Chủ trương này nhằm tập trung đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế theo hướng công nghiệp hiện đại.
Thích ứng kinh tế thị trường, biến đổi khí hậu, đẩy mạnh ứng dụng các tiến bộ khoa học công nghệ.
Và xây dựng một số chuỗi liên kết gắn với tiêu thụ sản phẩm.
Đăng ký bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ đối với các sản phẩm hàng hóa đặc sản, đặc thù.